Là những yếu tố khiến nguy cơ cháy nổ tại các điểm trông giữ xe luôn trực chờ. Những nội dung này sẽ được nhóm phóng viên Alo 114 thông tin chi tiết trong mục tiêu điểm ngày hôm nay.
Và ngày hôm nay, tôi là Thu Hương sẽ đồng hành cùng quý vị và các bạn trong chương trình Alo 114.
Một chương trình chuyên biệt về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Do truyền hình Công an Nhân dân INTV và Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Trước hết, chúng ta hãy cùng đến với nội dung trong mục điểm tin.
Tại Hà Nội, khoảng 19 h ngày 31 tháng 3, một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng đã xảy ra tại một ngôi nhà 7 tầng.
Ngõ 60 phố Châu Văn Liêm, phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Đám cháy bắt nguồn từ khu vực để xe tầng 1, phát sinh rất nhiều khói và khí độc.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và các lực lượng chức năng.
Đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường triển khai cứu hộ cứu nạn và xử lý dập tắt đám cháy.
Đến 19 h 30 phút, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Cảnh sát đã cứu được 7 người bị thương, trong đó có 4 trẻ em và đưa đi cấp cứu kịp thời.
Tuy nhiên, đám cháy đã khiến một người tử vong và một số tài sản bị thiêu rụi.
Vào cuộc điều tra nguyên nhân vụ cháy, Công an quận Nam Từ Liêm xác định.
Một phụ nữ phóng hỏa đốt nhà trọ này để trả thù mâu thuẫn cá nhân.
Khoảng 2 giờ 30 phút ngày 27 tháng 3, tại trung tâm thương mại thị trấn Cái Dầu.
Thị trấn Cái Dầu, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang đã xảy ra.
Vụ cháy nghiêm trọng.
Tiếp nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy nhanh chóng có mặt tại hiện trường dập lửa.
Đến khoảng 4 giờ sáng cùng ngày, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy gây thiệt hại khoảng 40 kiosk, ước tính tài sản thiệt hại khoảng 5 tỷ đồng.
May mắn không gây thiệt hại về người.
Tại Bình Phước, khoảng 19 h 30 phút tối ngày 13 tháng 3.
Tài xế Trương Hữu Lễ điều khiển xe ô tô tải mang biển số 93C.
Lưu thông trên đường Đoàn Thị Điểm, hướng đi từ thị xã Bình Long đi thành phố Hồ Chí Minh.
Đến khu phố Phú Trung, phường Hưng Chiến, anh Lễ có dừng xe, tắt máy vào quán uống nước.
Khoảng 10 phút sau thì xe tự bốc cháy.
Tài xế cùng người dân đã dùng các dụng cụ có sẵn để chữa cháy.
Nhưng ngọn lửa càng bốc lên cao.
Nhận được tin báo.